Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã bắt giữ Hoàng Thị Bích Thảo.
Sinh năm 1981, trú tại phường Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt gần 15 tỷ đồng sau 3 năm lẩn trốn.
Trong khoảng thời gian từ năm 2013 đến năm 2016, lợi dụng là nhân viên phòng kinh doanh.
Bưu điện trung tâm thành phố Cẩm Phả, Hoàng Thị Bích Thảo đã huy động vay tiền của nhiều người dân.
Trên địa bàn Quảng Ninh và một số tỉnh lân cận với mục đích sử dụng kinh doanh dịch vụ bảo hiểm.
Cho vay lại với lãi suất cao hơn với số tiền 14,9 tỷ đồng. Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Thảo đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cuối tháng 3 năm 2019, từ nguồn tin của quần chúng cung cấp.
Cơ quan công an xác định và bắt giữ đối tượng này tại khu vực huyện Bảo Bàng, tỉnh Bình Dương.
Hoàng Thị Bích Thảo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.